Thưa quý vị, miền Bắc vẫn đang trong tình trạng rét buốt, nhưng thời điểm rét nhất của đợt lạnh này đã qua.
Bởi khối không khí lạnh đang giảm dần về cường độ và lệch dần về phía đông.
Từ đêm nay miền Bắc trời sẽ chuyển mây nhiều hơn, nền nhiệt đêm tăng nhẹ.
Ở khu vực Trung Du và vùng núi phía Bắc, nhiệt độ đêm nay ở vào khoảng 8 cho đến 11 độ.
Còn ở vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ tăng lên ở ngưỡng từ 12 cho đến 14 độ.
Sang đến ngày mai, miền Bắc trời nhiều mây, có sương mù nhẹ vào sáng sớm, trưa và chiều trời có nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ nhiều nơi sẽ tăng lên trên 20 độ.
Rét đậm chỉ còn xảy ra cục bộ một số nơi ở khu vực vùng núi phía Bắc.
Ở miền Trung, mưa đang có xu hướng gia tăng trở lại khi khối không khí lạnh tăng cường lệch ra phía đông.
làm cho thành phần gió đông hoạt động mạnh hơn.
Từ đêm nay, ở khu vực các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Bình Định sẽ có mưa ở diện giải rác.
Ngày mai thì mưa tăng lên ở mức nhiều nơi, cục bộ ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định.
Sẽ có những điểm mưa vừa, mưa to và rông.
Nền nhiệt ngày mai ở hầu khắp miền Trung vẫn duy trì trong khoảng thấp.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời rét cả ngày, nhiệt độ chỉ từ 19 cho đến 22 độ.
Còn khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Định, nhiệt độ cũng chỉ ở mức từ 23 cho đến 24 độ.
Với các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ ngày mai giảm nhẹ, còn từ 25 cho đến 27 độ.
Với khu vực Tây Nguyên trong ngày mai trời sẽ nhiều mây, nắng yếu, mưa rào rải rác xảy ra về chiều và tối.
Còn ở Nam Bộ cũng có mưa ở một vài nơi.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Nam Bộ duy trì trong khoảng từ 30 cho đến 32 độ.
Còn tại các tỉnh Tây Nguyên, nhiệt độ từ 24 cho đến 27 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh nên vùng biển phía đông của khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 6 đến cấp 7, giật từ cấp 8 đến cấp 9 khiến cho biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 4 cho đến 6 mét.
Vùng biển phía Tây của khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Khu vực giữa Biển Đông, khu vực biển phía Tây của khu vực Nam Biển Đông.
Vùng biển từ Quảng Trị đến Cà Mau có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.